Thưa quý vị, thời gian gần đây có nhiều vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra, khiến nhiều người vô cùng đau xót.
Nhìn vào thực tế cũng có rất nhiều người sống sót sau cơn thập tử nhất sinh vì tai nạn.
Câu chuyện của anh Nguyễn Ánh Vũ, 45 tuổi, ở thôn Cẩm Văn 2, xã Ân Hữu, huyện Hoài Ân.
Phi vừa bị tai nạn cách đây không lâu.
Cụ thể vào chiều ngày 19 tháng 4 vừa qua, một người trong xóm thuê anh lái chiếc máy cày này.
Lên rẫy chở củi về bán. Đây là công việc thường ngày của anh, ai gọi gì làm nấy để kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Khi chiếc xe máy cày đang dừng ngang dốc để bốc củi thì không may bị đứt phanh.
Lúc này anh Vũ vẫn cố gắng cầm vô lăng điều khiển, nhưng chiếc xe lao dốc rồi đâm vào khu rừng bên cạnh.
Do va mạnh và một thân cây lớn nên phần đầu xe bị gãy đôi, vô lăng đập mạnh vào phần bụng, ngực làm anh văng xuống đất.
Chưa dừng lại, phần thùng xe đang chất đầy củi trương tới cán ngang người.
Khiến anh Vũ bị đa chấn thương, bất tỉnh tại chỗ.
Ngay lập tức anh Vũ được mọi người đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Bồng Sơn.
Thị xã Hoài Nhơn trong tình trạng nguy kịch, huyết áp tụt, mạch không còn.
Sau khi bác sĩ cấp cứu tạm giữ lại tính mạng, anh Vũ được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định ngay trong đêm.
Tuy nhiên do chấn thương nặng phức tạp nên bác sĩ đã làm thủ tục chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Thành phố Hồ Chí Minh để điều trị. Ông Nguyễn Trọng Đạt, 70 tuổi, là bố ruột của anh Vũ xót xa.
Nó sợ chiếc xe lao xuống ngã đổ sẽ hư hỏng nên mới cố gắng để xử lý để hạn chế thiệt hại.
Đây là phương tiện nó kiếm cơm nuôi con hàng ngày nên tiếc lắm.
Chứ nếu lúc nó bỏ xe nhảy ra thì đã không bị nạn như thế này.
Trong căn nhà nhỏ rộng vài chục mét vuông với đồ đạc lộn xộn.
Gia tài lớn nhất có lẽ là chiếc xe máy cày được gắn thêm phần thùng phía sau để chở nông sản, cây cối.
Đây là phương tiện nuôi cả gia đình anh trong những năm qua.
Buồn thay, anh cũng đã gặp tai nạn nguy kịch trên chính chiếc cần câu cơm này.
Tuy rằng giữ được mạng sống sau vụ tai nạn.
Song hiện anh Vũ vẫn phải nằm viện điều trị với chi phí 10 triệu đồng mỗi ngày.
Mọi sự giúp đỡ, hỗ trợ xin độc giả và các nhà hảo tâm gửi cho chị Nguyễn Thị Hồng.
Vợ anh Nguyễn Ánh Vũ được ghi trên màn hình.
Rất mong những cánh tay được nối dài để anh Vũ có cơ hội làm trụ cột gia đình, đỡ đần vợ con.